Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có thư thăm hỏi gửi Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hà Nội.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng đăng toàn văn thư thăm hỏi.
Thư thăm hỏi.
Kính gửi Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hà Nội.
Tôi rất đau buồn được tin đêm ngày 12 tháng 9 năm 2023 đã xảy ra hỏa hoạn tại nhà ở nhiều căn hộ.
Địa chỉ số 37 ngõ 29/70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm nhiều người chết và bị thương.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, tôi xin bày tỏ sự cảm thông sâu sắc.
Chia sẻ những mất mát, đau thương, gửi lời chia buồn đến gia đình người bị nạn.
Tôi hoan nghênh và biểu dương các lực lượng chức năng cùng đông đảo bà con nhân dân.
Và chính quyền địa phương quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã khẩn trương cứu nạn.
Cứu hộ, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và của.
Tôi đề nghị các ngành các cấp khẩn trương khắc phục hậu quả, dành mọi ưu tiên.
Cứu chữa người bị thương, có chính sách kịp thời để giúp các gia đình người bị nạn.
Sớm ổn định tình hình, đảm bảo cuộc sống cho người dân.
Nhân đây, tôi đề nghị thành phố Hà Nội cần nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm thật sâu sắc.
Về sự cố này, yêu cầu các cơ quan chức năng điều tra làm rõ trách nhiệm.
Của các tổ chức cá nhân có liên quan và xử lý nghiêm các vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong cả nước.
Hướng dẫn và thông tin tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để người dân nâng cao cảnh giác, ứng phó kịp thời, không để xảy ra cháy nổ.
Thân ái, Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.